Trong khuôn khổ diễn đàn cấp cao đô thị thông minh ASEAN hai nghìn hai mươi.
Chiều nay, phiên toàn thể của diễn đàn đã diễn ra với chủ đề.
Đô thị thông minh hướng tới cộng đồng, bản sắc và phát triển bền vững.
Vì một ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự diễn đàn.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Các vị lãnh đạo cấp cao, đại diện các quốc gia thuộc ASEAN.
Và lãnh đạo các bộ ngành địa phương.
Thủ tướng nêu rõ sự phát triển vượt bậc của khoa học kỹ thuật và công nghệ.
Đặc biệt là cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đã làm sáng tỏ, mở rộng thêm không gian mới cho phát triển đô thị thông minh.
Không chỉ giúp nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân.
Tăng trưởng kinh tế, tiết kiệm năng lượng, bảo vệ tài nguyên hiệu quả.
mà còn có thể định hướng dự báo được các vấn đề rủi ro.
Nguy cơ một cách chính xác hơn, nhanh chóng hơn.
Từ đó tăng khả năng thích ứng, tự phục hồi của xã hội và đô thị.
Năm 2018, mạng lưới đô thị thông minh ASEAN đã được thành lập.
Tại hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 32 tại Singapore.
Xác định các mục tiêu bao gồm tình hình kinh tế cạnh tranh.
Môi trường bền vững, chất lượng cuộc sống cao hơn.
Trong đó có ba thành phố lớn là Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Đà Nẵng.
Mạng lưới đô thị thông minh ASEAN thực sự là không gian thuận lợi.
Để các quốc gia ASEAN phát huy nội lực.
Mở rộng hợp tác với các đối tác ngoài khối.
Để thúc đẩy quá trình đô thị hóa thông minh hiệu quả.
Với vai trò là thành viên tích cực của mạng lưới các đô thị thông minh ASEAN.
Cũng như nhận thức sâu sắc xu hướng thời đại.
Việt Nam đã có nhiều chính sách và nỗ lực phát triển đô thị thông minh.
Coi xây dựng đô thị thông minh là một trong ba nhiệm vụ cốt lõi.
Trong tiến trình chuyển đổi số quốc gia của cuộc cách mạng 4.0.
Thủ tướng nêu rõ.
Phát triển đô thị thông minh thực sự là một cuộc chơi lớn.
Trong đó cần có những người cùng chơi có tầm nhìn tiềm lực.
Hướng tới mục tiêu nhân văn và cuộc sống hạnh phúc.
Vì sự phát triển toàn diện của con người.
Bảo vệ môi trường và thiết lập hệ thống sinh thái đô thị phát triển bền vững. Phát triển đô thị thông minh phải trên cơ sở cân nhắc cơ hội và rủi ro, thách thức gắn với nhu cầu và năng lực của địa phương, không thực hiện.
Theo phong trào cần làm từng bước có chọn lọc theo lộ trình, tiếp cận đô thị thông minh theo hướng hiệu quả, kế thừa và phát huy kinh nghiệm của 35 năm đổi mới.
Đồng thời phát triển những giá trị gia tăng cho công nghệ, kỹ thuật mới đem lại.
Phát huy bản sắc văn hóa đặc trưng riêng của khối ASEAN và đặc thù của các quốc gia là thành viên.
Các địa phương cùng với phát triển các tiện ích thông minh.
Cần chú trọng xây dựng nền tảng cơ sở dữ liệu thông minh.
Phục vụ đưa ra các quyết định thông minh, thúc đẩy quy hoạch và các giải pháp quản lý đô thị thông minh.
Đô thị thông minh cần thu hút sự tham gia mạnh mẽ của khối tư nhân.
Phát huy năng lực đổi mới, sáng tạo, tạo hiệu ứng lan tỏa mạnh mẽ.
Đô thị thông minh phải chính là đô thị của doanh nghiệp và người dân tạo nên.
Đó là đô thị có quan hệ tốt đẹp, giữ gìn và phát huy truyền thống văn hóa.
Quan hệ con người với con người nhân văn.
Các thành viên ASEAN cần nâng cao tinh thần đoàn kết quyết tâm.
Cùng chung tay thực hiện tốt năm ưu tiên của năm ASEAN hai nghìn hai mươi.
Bao gồm củng cố môi trường hòa bình, kết nối thịnh vượng, phát triển cộng đồng và bản sắc ASEAN.
Trước khi dự diễn đàn, Thủ tướng cùng các lãnh đạo bộ ngành và các vị lãnh đạo cấp cao.
Đại diện các quốc gia thuộc ASEAN đã đi tham quan triển lãm các mô hình.
Nền tảng công nghệ đô thị thông minh.